Thế giới đã ghi nhận tổng cộng hơn 6 triệu ca mắc COVID-19, trong đó có hơn 367.000 ca tử vong.
Số bệnh nhân khỏi bệnh là hơn 2,68 triệu ca, trong khi số bệnh nhân đang điều trị trên toàn cầu là hơn 3 triệu ca.
Dịch bệnh đang diễn biến mạnh tại khu vực châu Mỹ Latin, quốc gia chịu tác động nặng nề nhất là Brazil.
Với hơn 468.000 ca mắc bệnh và hơn 27.900 ca tử vong.
Dịch bệnh không chỉ gây ra cuộc khủng hoảng chưa từng có tiền lệ đối với hệ thống y tế.
Mà còn tác động khôn lường tới nhiều lĩnh vực trong đời sống.
Tình hình dịch bệnh tại Nam Á cũng có nhiều diễn biến đáng lo ngại.
Ấn Độ ghi nhận 173.763 ca nhiễm và 4.971 ca tử vong.
Trong khi Bangladesh cũng ghi nhận 2.523 ca nhiễm mới.
Số ca nhiễm trong ngày cao nhất kể từ khi dịch bệnh bùng phát tại quốc gia này.
Tại Trung Đông, Iran tuyên bố cho phép mở các cửa đền thờ trên cả nước.
Để phục vụ các hoạt động cầu nguyện tập thể.
Hàng ngày, dù số ca nhiễm mới ở quốc gia này có dấu hiệu tăng trở lại.
Người dân được phép thực hiện các nghi lễ cầu nguyện nhưng phải tuân thủ các quy định vệ sinh dịch tễ.